Yêu cầu tạm dừng dự án thép Cà Ná. Đây là kết luận của Thủ tướng về dự án thép này và đề nghị tỉnh Ninh Thuận tính toán kỹ các vấn đề môi trường, nhu cầu thép trong nước cũng như tổng mức đầu tư dự án.
Theo đánh giá của Thủ tướng, dự án thép Hoa Sen Cà Ná mới đang ở mức đánh giá sơ bộ, công tác chuẩn bị còn vội vàng.
Do đó, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Ninh Thuận làm rõ thêm các vấn đề, phải tính toán kỹ nhu cầu thị trường thép trong nước và thế giới.
Phải đánh giá kỹ vấn đề môi trường, công nghệ và thiết bị của dự án, đặc biệt nghiên cứu đánh giá tác động môi trường.
Đảm bảo dự án an toàn, không xảy ra sự cố như Formosa, xác định tổng mức vốn đầu tư tổng thể.
Trong đó có tính đến cả cảng biển nước sâu, đường sắt, đường bộ.
Sau khi nghiên cứu làm rõ các vấn đề trên, tỉnh cần phối hợp với các cơ quan liên quan để hoàn thiện lại, báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét theo quy định.